Chỉ số ô nhiễm không khí ở Hà Nội những ngày qua ở lại ở mức nguy hại cho sức khỏe.
Thêm vào đó lại có sương mù vào lúc sáng sớm, nhiệt độ chênh lệch giữa ngày và đêm cao.
Đã khiến cho nhiều trẻ nhập viện vì mắc bệnh về đường hô hấp.
Trong đó cúm mùa là bệnh có số lượng bệnh nhân cao nhất nhưng phần lớn lại không hề được tiêm phòng.
Số lượng bệnh nhân mắc bệnh cúm đang có dấu hiệu gia tăng.
Theo các bác sĩ, cúm là bệnh khá phổ biến, nhiều người mắc phải nên một số bệnh nhân.
Có phần chủ quan, tự mua thuốc về dùng, khi bệnh trở nặng mới đi thăm khám.
Lúc đầu thì tôi cũng thấy cháu bị ho, xong rồi thỉnh thoảng nghe một tiếng hai tiếng ho.
Xong rồi thì cháu hay chớ sổ mũi, đêm ngủ thì hay khò khè, kiểu khó chịu, mình gọi là kiểu như ngạt mũi.
Thì tôi cũng chữa một hai hôm ở nhà nhưng mà không thấy cháu đỡ.
Mà tình trạng này thấy nặng hơn, xấu hơn nên là mang lên viện.
Nhiễm virus cúm khoảng tầm 2 ngày thì xuất hiện những triệu chứng ban đầu.
Đầu tiên trẻ có thể là sốt, tiếp theo đó là những biểu hiện của viêm long đường hô hấp trên.
Đó là trẻ có thể ngạt tắc mũi, hắt hơi và ho.
Ngoài ra thì trẻ có thể biểu hiện những triệu chứng khác của những bộ phận khác.
Chẳng hạn như trẻ có thể ăn kém, quấy khóc hoặc là có tình trạng tiêu chảy.
Đấy là những biểu hiện đầu tiên của trẻ bị nhiễm cúm.
Sốt, đau đầu, đau cơ, mệt mỏi là những dấu hiệu của người mắc cúm.
Bệnh này tuy lành tính, nhưng cũng có biến chứng nặng nếu điều trị muộn.
Nhất là trường hợp trẻ nhỏ có sức đề kháng kém, bệnh diễn biến nhanh.
Bệnh cúm mùa là một bệnh lành tính mà có thể ai cũng có thể bị gắp.
Tuy nó lành tính thôi nhưng mà cũng có những cái biến chứng.
Biến chứng hay gặp nhất là biến chứng về đường hô hấp.
Chẳng hạn như trẻ có thể bị viêm phổi, viêm tai giữa.
Biến chứng ít gặp hơn nhưng rất là nặng nề như tôi đã nói.
Chẳng hạn như trẻ có thể bị viêm phổi suy hô hấp, suy đa tạng, viêm cơ tim, thậm chí là viêm não.
Bệnh cúm có thể phòng ngừa bằng tiêm phòng vaccine và hiện vaccine cúm đã có trong chương trình tiêm chủng mở rộng. Phụ huynh nên.
Đưa con đi thăm khám nếu có dấu hiệu của bệnh.
Các bác sĩ khuyến cáo, với điều kiện thời tiết.
Nhất là các chỉ số ô nhiễm không khí trong những ngày này.
Cha mẹ nên có biện pháp che chắn, bảo vệ cho trẻ khi đi ra đường.